Ngày 7 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia phối hợp với Đại học Campuchia đã tổ chức lễ khai trương Phòng Việt Nam tại trường đại học này ở thủ đô Phnom Penh.
Tới dự có Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh, Chủ tịch Đại học Campuchia Kao Kim Hourn cùng đông đảo giảng viên, sinh viên của nhà trường.
Phát biểu ý kiến tại lễ khai trương, ông Kao Kim Hourn nhấn mạnh, việc thành lập phòng Việt Nam tại Đại học Campuchia nhằm giúp sinh viên Campuchia và sinh viên quốc tế theo học tại trường có điều kiện học hỏi, nghiên cứu sâu hơn về đất nước Việt Nam trên nhiều lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Chủ tịch Đại học Campuchia Kao Kim Hourn cảm ơn và mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia trong việc duy trì và phát huy hoạt động hiệu quả của phòng Việt Nam nói riêng.
Và Đại học Campuchia nói chung. Đại sứ Vũ Quang Minh đánh giá cao sáng kiến của Đại học Campuchia khi thành lập các phòng học đối với từng quốc gia ngay tại trường.
Sau lễ khai trương phòng Việt Nam, Đại sứ Vũ Quang Minh đã có bài thuyết giảng với chủ đề Việt Nam Campuchia, anh em trong chiến đấu, đối tác trong phát triển trước các sinh viên Đại học Campuchia.